các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trọng thương. Trước đó, vào đầu giờ chiều ngày 30 tháng 5, gia đình bà Bùi Ngọc Yến, tổ 1 phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm một số tài sản và tiền mặt tổng trị giá khoảng 25 triệu đồng.
Nhận được tin báo, đồng chí Nguyễn Minh Tú, Phó trưởng Công an phường cùng cán bộ chiến sĩ tiến hành xác minh truy bắt đối tượng.
Đến khu vực tổ 6 phường Quyết Thắng, phát hiện hai đối tượng nghi vấn, đồng chí Tú yêu cầu kiểm tra và tiếp cận đối tượng nhưng cả hai không chấp hành.
Một đối tượng rút súng ngắn bắn thẳng vào đồng chí Tú. Đồng chí Tú lao vào ôm, quật đối tượng, nhưng đối tượng đã chống trả quyết liệt, tiếp tục bắn phát thứ hai trúng đùi phải đồng chí Tú và bỏ chạy.
Được nhân dân hỗ trợ, công an phường Quyết Thắng đã truy bắt được một đối tượng, đối tượng còn lại mang theo súng khoác ba lô chạy trốn.
Đồng chí Nguyễn Minh Tú được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai vỏ đạn, một đầu đạn và một số vật chứng liên quan.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Ban giám đốc Công an tỉnh đã đến thăm hỏi, động viên, biểu dương tinh thần dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm của đồng chí Nguyễn Minh Tú, đồng thời huy động các lực lượng tiếp tục truy bắt đối tượng chạy trốn.
Con rể đuổi bố vợ chạy trên đường giao thông dẫn đến tai nạn tử vong. Vụ án hy hữu này xảy ra tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk và người gây ra vụ án mới đây đã được Tòa án Nhân dân tối cao đưa ra xét xử phúc thẩm, tuyên phạt 12 năm tù giam về tội giết người.
Theo hồ sơ và kết quả điều tra của các cơ quan tố tụng, trước đây Hợi là con rể của ông Nguyễn Trọng Thanh.
Ngày 22 tháng 5 năm 2011, khi Hợi đang đứng ở ngã ba xe A Nam thì thấy ông Thanh chạy xe máy ngang qua và có chửi bới mình nên Hợi liền cầm gậy rồi dùng xe máy đuổi theo.
Trong quá trình bỏ chạy, ông Thanh đã đâm vào một xe máy đi ngược chiều dẫn đến tử vong tại chỗ.
Dù thấy tai nạn xảy ra nhưng Hội lại lái xe bỏ về nhà, sau đó bỏ xuống thành phố Hồ Chí Minh tìm việc làm.
Đến tháng 9 năm 2013, Hợi bị bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Tháng 5 năm 2014, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Quý Hợi 12 năm tù về tội giết người.
Sau đó Hợi kháng cáo và vụ án trên được đưa ra xét xử nhiều lần.
Tại phiên tòa lần này, hội đồng xét xử đã tuyên giữ y án sơ thẩm, phạt bị cáo Nguyễn Quý Hợi 12 năm tù giam vì tội giết người.
Thưa quý vị, mỗi năm người Việt tiêu thụ hơn 3 tỷ lít bia và gần 68 triệu lít rượu, một con số khiến nhiều người nghe không khỏi giật mình.
Sử dụng rượu bia đã trở thành một thói quen phổ biến đối với không ít đàn ông Việt Nam.
Bên cạnh những tác hại của bia rượu gây ra đối với sức khỏe thì rượu bia cũng chính là tác nhân gây ra các vụ án đau lòng.
Hay nói cách khác, rượu bia không chỉ giết chết chính bản thân mình mà còn giết cả những người xung quanh.
Hai vụ án mạng xảy ra tại huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Mà chúng tôi sẽ đề cập trong phóng sự ngay sau đây tiếp tục là một lời cảnh tỉnh đối với những người nghiện rượu bia.
Đây là hiện trường vụ án xảy ra ở thôn Tân Lập, xã Hùng Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Nạn nhân là ông Bùi Ngọc Quý ở xã Hùng Quan, huyện Đoan Hùng.
Còn hung thủ của vụ án lại chính là vợ và con trai của ông Quý.
Ngày 19 tháng 8, sau khi đi uống rượu về, ông Quý đuổi đánh khiến bà Trình phải ra khỏi nhà.
Và đến khoảng 22 giờ đêm.
Bà Trinh trở về thì thấy ông Quý và con trai là Bùi Ngọc Chính đang đánh nhau ở ngoài sân.
Thấy ông Quý nằm đè lên người Chính và dùng hai tay bóp cổ Chính.
Thế vậy bà Nguyễn Thị Trình đã dùng gậy gỗ đập liên tiếp vào đầu ông Quý khiến ông Quý tử vong.
Uống rượu và coi như lăng nhục tôi, mẹ con tôi nhiều quá. Vẫn đánh nhiều lúc thâm tím hết cả mặt mũi nhá. Cho nên tôi không làm thế nào được. Cho nên tôi, vâng, cho nên vì thế cho nên tôi cảm thấy tôi bức xúc trong lòng, tôi không chịu được nổi.
Tôi chỉ nghĩa là tôi đánh cho ông ấy để mà cho nó hả cơn giận thôi.
Cũng tại địa bàn huyện Đoan Hùng, khoảng 23 h ngày 30 tháng 4.
Sau khi đi dự đám cưới về, Đỗ Quốc Hương ở xã Minh Tiến, huyện Đoan Hùng.
Cùng với một số bạn bè khác tiếp tục rủ nhau đi ăn tối và uống rượu.
Tại đây, nhóm của Hương gặp nhóm của Phạm Văn Biên ở xã Tiêu Sơn, huyện Đoan Hùng.
Do có mâu thuẫn từ trước nên giữa Hương và Biên đã xảy ra xô xát.
Đỗ Quốc Hương đã dùng dao nhọn thủ sẵn trong người, đâm một nhát vào ngực Phạm Văn Biên khiến Biên tử vong.
Quá trình xảy ra xô xát và rút dao đâm Biên thì bị cáo trong tình trạng say rượu và không tỉnh táo, bị cáo rất hối hận.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2016, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra 9 vụ án giết người.
Trong đó phần lớn các vụ án trên, nguyên nhân đều xuất phát từ rượu.
Bên cạnh những sai phạm của đối tượng gây án thì không thể không kể đến một phần.
Lỗi thuộc về chính bị hại, bởi việc sử dụng rượu bia dẫn tới những mâu thuẫn từ trong gia đình tới ngoài xã hội.
Nếu không được giải quyết kịp thời thì những mâu thuẫn này sẽ ngày càng phát sinh và gây hậu quả nghiêm trọng.
Qua quá trình giải quyết các vụ án trên để mà làm giảm các loại tội phạm liên quan đến cố ý gây thương tích và giết người.
Thì quan điểm của cơ quan điều tra cần phải xử lý nghiêm đối với các trường hợp mà đã gây ra các vụ trên để.
Nhằm răn đe giáo dục chung.
Cái thứ hai là sự vào cuộc của các cái ban ngành đoàn thể của các cái hộ gia đình trong cái việc tuyên truyền pháp luật này.
Quản lý giáo dục con cái trong các khu dân cư.
Việc sử dụng rượu bia quá mức dễ dẫn tới việc con người không làm chủ được bản thân, dẫn tới hậu quả nghiêm trọng.
Như giết người, cố ý gây thương tích, gây tai nạn giao thông.
Sự việc trên lại là một bài học cảnh tỉnh cho những ai ham mê rượu.
Đừng vì một phút quá chén, để rồi cả đời phải sống trong ân hận, dằn vặt.
Một thông tin từ Quảng Trị, lực lượng công an huyện Hướng Hóa phối hợp với các đơn vị bộ đội biên phòng trên địa bàn.
Vừa bắt giữ được một đối tượng có hành vi bắt cóc tống tiền và giải cứu thành công cho bé 8 tuổi.
Vào sáng ngày 30 tháng 5, nhận được tin báo của anh Lê Văn Thiết, chú tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Về việc cháu Lê Văn Chí sinh năm 2008, con trai của anh, bị một đối tượng làm thuê tại gia đình bắt cóc và liên tục.
Nhắn tin tống tiền. Công an huyện Hướng Hóa đã triển khai đồng thời các biện pháp nhằm sớm bắt được đối tượng.
Và giữ an toàn tính mạng cho con tin. Đến 11 h 30 phút cùng ngày, công an huyện Hướng Hóa và công an xã Tân Long.
Đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Dậu, tên gọi khác là Nguyễn Xuân Lực, chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khi đang điều khiển xe máy chở theo cháu Trí tại thôn Long Hợp, xã Tân Long.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Dậu khai nhận làm thuê thợ mộc tại nhà anh Lê Văn Thiết.
Đã 10 năm nay, do mâu thuẫn về tiền bạc với gia đình anh Thiết nên đã bắt cóc cháu Trí.
Và liên tục nhắn tin đòi gia đình anh gửi vào tài khoản 38.500.000 đồng.
Sáu đối tượng vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an các tỉnh Lạng Sơn, Sơn La và Nghệ An.
Bắt giữ cùng với tang vật là thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại tỉnh Lạng Sơn, công an huyện Cao Lộc đã bắt quả tang ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Ba kg ma túy dạng đá.
Các đối tượng gồm Trần Văn Long chú tại huyện Tràng Định, Ma Văn Hiếu và Đường Thanh Bình.
Cùng chú tại huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Các đối tượng này đã hoạt động mua bán vận chuyển ma túy đá trái phép từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Chúng móc nối câu kết với một số đối tượng tại khu vực biên giới và các đối tượng người Trung Quốc.
Để đưa ma túy vào nội địa nước ta tiêu thụ.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng để làm rõ các đối tượng có liên quan trong đường dây.
Tại tỉnh Sơn La, cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Hàng Thị Dua và Sồng A Phạ cùng chú tại bản Pắng Sảng A.
Cũng vừa bị công an huyện Mai Sơn phát hiện và bắt giữ.
Hai đối tượng này bị bắt quả tang khi đang vận chuyển ma túy.
Tại khu vực bản Pắng Sảng A, xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm gần 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Ba điện thoại di động và một số tăng vật có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã cùng nhau mua số ma túy trên.
Của một người đàn ông không rõ danh tính tại xã Triềng Kheo để bán kiếm lời.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh vừa bắt giữ đối tượng Cao Xuân Thọ.
Là lái xe taxi về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Số ma túy thu giữ có tổng trọng lượng là 256,27 gram.
Trong đó có 152,02 gam ma túy đá và 131,25 gam ketamin.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu thêm một cân điện tử, một bình xịt hơi cay.
Và 19 triệu 400 nghìn đồng tiền mặt.
Hiện phòng cảnh sát cơ động đã bàn giao đối tượng và tang vật cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An để tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong bản tin 113 online lúc 11 giờ 30 phút chiều ngày hôm nay.
Chúng tôi đã phản ánh về tình trạng cướp giật tài sản manh động liều lĩnh.
Mà đối tượng là những thanh thiếu niên tuổi đời còn rất trẻ ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Một điều đáng lo lắng là tình trạng này đang không chỉ xảy ra ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Mà đang xảy ra ở nhiều địa phương khác.
Chỉ vì thiếu 100-200 nghìn đồng để trả tiền chơi game online.
Mà nhiều đối tượng tuổi từ 14 đến 16 đã ra tay cướp giật tài sản của người đi đường.
Và khiến nạn nhân tử vong.
Vụ việc tại tỉnh Khánh Hòa tiếp tục là lời cảnh báo tới tất cả mọi người.
Nhóm thiếu niên tuổi từ 14 đến 16, quen nhau trên mạng qua những lần chơi game online.
Vì cần tiền trả cho những lần chơi game, cả nhóm bốn đối tượng bàn nhau đi cướp giật.
Trưa ngày 20 tháng 5, nhóm này đã thực hiện vụ cướp giật trên đường Phạm Văn Đồng.
Phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Sau khi bị nhóm này giật tài sản, nạn nhân ngã xuống đường dẫn đến bị thương nặng và tử vong.
Tụi gặp ngồi nói chuyện, xong rồi bốn đứa rủ đầu lòng rủ nhau đi cướp.
Kiếm tiền tiêu xài. Kiếm tiền tiêu xài.
Dạ, ăn uống rồi lại chơi nét chơi đồ.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Hai thanh niên này đã gây ra ít nhất 9 vụ cướp giật ở thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đều đã bỏ học, không có việc làm.
Nhưng mỗi ngày, thanh niên này cần ít nhất từ 1 đến 200 nghìn đồng để nạp thẻ chơi game.
Đó là chưa kể tiền để tụ tập ăn nhậu.
Hễ cứ thiếu tiền, đối tượng lại rủ đồng bọn dạo trên các tuyến phố.
Thấy ai để tài sản sơ hở là ép xe cướp giật.
Trong các vụ cướp này thì nguyên nhân dẫn đến các vụ cướp giật này.
Vừa rồi xảy ra của cả hai em này.
Thì chủ yếu là nghiện game online.
Để có tiền tiêu xài, chơi game.
Thì các đối tượng này bàn nhau đi cướp giật.
Đó là những nguyên nhân.
Nhưng mà tôi thấy là nguyên nhân sâu xa nhất là cái vấn đề là.
Nắng nóng sẽ xuất hiện trên diện rộng suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Các điểm nóng như là Tương Dương, Hương Khê, Đồng Hới.
Mức nhiệt độ còn có thể chạm đến khoảng là
độ vào thời điểm trưa chiều.
Tình trạng nắng nóng gay gắt sẽ khiến cho thời tiết nơi đây vô cùng khắc nghiệt.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 6, mây thay đổi, ngày nắng.
Phía Bắc có nơi xảy ra nắng nóng.
Đến chiều tối, mưa rào và dông có thể xảy ra nhưng với lượng không nhiều.
Gió Tây đến Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 26 đến 37 độ.
Ở Tây Nguyên đã bước vào mùa mưa.
Nên những cơn mưa rào và rông đang có xu hướng tăng hơn về diện và lượng trên khu vực.
Xuất hiện nhiều vào khoảng chiều tối và đêm.
Ban ngày thì có nắng nhưng cường độ không quá gay gắt.
với nhiệt độ chỉ vào khoảng là từ 21 đến 34 độ.
Trong những ngày tới, trường gió Tây Nam vẫn là tác nhân chính gây mưa.
Cho các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Tuy nhiên, lượng mưa cũng sẽ giảm dần.
Cùng với đó là cường độ nắng trong ngày sẽ tăng lên.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 25 đến 35 độ.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Ngày 31 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.